Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đến dự hội nghị tổng kết công tác tổ chức xây dựng Đảng năm 2019, triển khai nhiệm vụ trọng tâm năm 2020.
Phát biểu tại hội nghị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải cho biết, năm 2020 là năm có nhiều sự kiện quan trọng của đất nước và là năm tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp, nhiệm kỳ.
2020-2025, ngành tổ chức Đảng phải là cơ quan đi đầu, chủ động phát hiện, giới thiệu cho cấp ủy những cán bộ đủ tiêu chuẩn, quan tâm tỷ lệ cán bộ nữ, cán bộ trẻ. Đồng thời tập trung tham mưu hướng dẫn sắp xếp, bố trí cán bộ chuyên trách, quy chế làm việc, thẩm quyền trách nhiệm của Ủy ban Nhân dân cấp quận, cấp phường để triển khai thực hiện có hiệu quả kết luận 46 của Bộ Chính trị và nghị quyết 97 của Quốc hội về thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị.
Cùng với đó, sắp xếp tổ chức bộ máy hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, giải quyết các vấn đề phức tạp ngay từ cơ sở, tạo tiền đề thuận lợi cho công tác tổ chức đại hội Đảng các cấp.